Tại khu vực cửa sông Thái Bình, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Đã tiến hành kiểm tra tàu Sao Đỏ TB 2 có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Về khai thác khoáng sản trên vùng biển Hải Phòng.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu sao đỏ TB 02 có 12 thuyền viên do ông Phạm Văn Trường.
Tuổi, trú tại phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng làm đại diện.
Trên tàu đang có khoảng 1.000 mét khối cát.
Tuy nhiên, các thành viên trên tàu đã không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan.
Đến việc khai thác cát, hồ sơ phương tiện và chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ.
Hiện lực lượng chức năng đang xác minh, điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.